Mỹ đã phản đối nỗ lực của các đồng minh nhằm xây dựng cho Ukraine một lộ trình rõ ràng để gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Theo đó, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã kêu gọi các thành viên trong NATO tập trung vào cung cấp viện trợ cho Kiev.
Ba Lan và một số quốc gia vùng Baltic đang thúc đẩy một lộ trình tại hội nghị thượng đỉnh tháng 7 tới.
Nhằm giúp Ukraine có mối quan hệ sâu sắc hơn với NATO, đồng thời củng cố khả năng nước này trở thành thành viên của khối quân sự này trong tương lai.
Tuy nhiên, Mỹ, Đức và Hungary phản đối kế hoạch này.
Theo giới quan sát, Washington lo ngại nếu mối quan hệ giữa NATO và Ukraine trở nên sâu sắc hơn tại thời điểm này.
Sẽ dẫn đến việc Nga tuyên bố cuộc khủng hoảng hiện tại là xung đột giữa Nga và NATO.
Nó cũng có thể thúc đẩy Nga leo thang xung đột bằng cách triển khai vũ khí hạt nhân.
Ukraine chính thức nộp đơn xin gia nhập NATO vào năm ngoái, sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại đây.
Năm 2008, các thành viên NATO cũng đã đồng ý rằng Ukraine sẽ được phép gia nhập khối vào một thời điểm nào đó.
Khi đó, Mỹ đang thúc đẩy việc trao cho Kiev một thời gian biểu rõ ràng và một kế hoạch hành động để trở thành thành viên.
Nhưng Pháp và Đức phản đối vì lo ngại rằng bước đi như vậy sẽ khiêu khích Nga.